Công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cho biết liên quan đến nhóm đối tượng đóng giả người ăn xin.
Trên địa bàn thành phố Hội An gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Ủy ban nhân dân tp Hội An đã ra quyết định xử phạt hành chính gần 70 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật đối với 5 đối tượng.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Năm đối tượng bị xử phạt vi phạm hành chính từ 12 đến 15 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3, nhóm đối tượng này đến thành phố Hội An hóa trang.
Thành người ăn xin, đầu đội nón lá, mũ lát, mặc áo làm bằng bao bố.
Đi dép tổ ong, tay cầm gậy tre và nồi đất nung, rồi chụp ảnh và đưa hình.
Lên Facebook cá nhân gây phản cảm trong lúc thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang cùng cả nước tập trung phòng chống dịch COVID-19.